Lễ kỷ niệm cấp quốc gia 50 năm chiến thắng Đồng Lộc đã được tổ chức trọng thể vào tối qua ngày 21 tháng 7 tại khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại buổi lễ. Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Hải cùng nhiều lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Sau đây là toàn văn bài phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi lễ. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Kính thưa các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thưa các.
Mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh, thương binh, bệnh binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân các gia đình liệt sĩ, thương binh.
Thưa tất cả quý vị đại biểu, thưa đồng bào, đồng chí.
Trong không khí hào hùng của những ngày tháng 7 lịch sử, cả nước ta đang hướng tới kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Với nhiều hành động thiết thực để tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc.
Đồng thời, chúng ta bày tỏ lòng biết ơn, tri ân các thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Hòa trong không khí đó, hôm nay tại ngã ba Đồng Lộc, địa danh huyền thoại, mảnh đất thiêng liêng, thấm đẫm máu đào của các anh hùng liệt sĩ, chúng ta cùng nhau trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng Đồng Lộc. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi trân trọng gửi đến các đồng chí lão thành, các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh, thương binh, bệnh binh, cựu thanh niên xung phong và thân nhân các gia đình thương binh, liệt sĩ.

Đã đi vào lịch sử với sự hy sinh to lớn trên từng tấc đất thân yêu của hàng trăm anh hùng liệt sĩ, đặc biệt là 10 cô gái thanh niên xung phong.